Ngày 2 tháng 5, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Đỗ Trọng, chuyên khoa ngoại nhi, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hồ Chí Minh cho biết.
Bé trai được phát hiện bướu vùng cổ khi thăm khám theo dõi thai kỳ tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, tp Hcm.
Vào lúc thai kỳ 31 tuần, khi kiểm tra qua siêu âm bào thai và chụp MRI kích thước 6 x 6 cm, có nguy cơ chèn vùng trung thất, lồng ngực.
Chị T, 32 tuổi cho biết trước đó, chị khám thai ở phòng khám tại thành phố Hồ Chí Minh không phát hiện bất thường.
Khi thai 37 tuần, các bác sĩ khoa sản, sơ sinh, ngoại nhi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Thành phố Hồ Chí Minh đã hội chẩn đánh giá u lớn, khả năng trẻ suy hô hấp sau sinh, cần sinh mổ chủ động.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Lê Mỹ Hạnh, trưởng khoa sơ sinh Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hồ Chí Minh cho biết.
Bé chào đời vào cuối năm 2023, nặng 3,4 kg, kích thước bướu 10 x 20 cm, nặng 1 kg, tương đương đầu trẻ sơ sinh, kéo vẹo cổ qua một bên.
Có nhiều trẻ sinh ra với khối u rất khổng lồ.
Lồng ngực, gây suy hô hấp nặng.
Tuy nhiên, bướu lớn kèm tắc ruột rất hiếm.
Đây là trường hợp đầu tiên tôi gặp trong nhiều năm hành nghề vì bé có hai dị tật lớn trong một cơ thể, bác sĩ Trọng nói.
Sau sinh, bé trướng bụng, ọc dịch xanh, không ăn sữa tiêu, không đi tiêu.
Bác sĩ phát hiện thêm tình trạng tắc ruột sơ sinh phải mổ cấp cứu giải quyết lưu thông đường tiêu hóa cho bé.
Bác sĩ Trọng cho biết, dị tật tắc ruột bẩm sinh do các nốt phân su bít kín lòng ruột, dịch tiết ở đường tiêu hóa nhầy và dính vào niêm mạc ruột, khiến phân ứ đọng trong lòng đại tràng.
Bệnh nhi không thể đi tiêu được.
Tắc ruột do phân su chiếm tới 33% số trường hợp tắc ruột non ở trẻ sơ sinh.
Bé được mở hậu môn tạm trên bụng, bơm rửa đoạn ruột chứa phân su bên dưới.
Sau 2 đến 3 tháng chờ ruột dưới đủ thời gian giãn nở và kết quả sinh thiết đoạn ruột phía dưới của hậu môn tạm bình thường, sẽ thực hiện khâu nối ruột, đóng hậu môn tạm.
Lúc đó bé có thể đi vệ sinh bình thường.
Về phần khối u, tuy nguy hiểm nhưng không chèn ép đường thở, vì bé mới 4 ngày tuổi, không thể thực hiện nhiều phẫu thuật nên theo dõi thêm.
Sau ca mổ chữa tắc ruột, bé được nuôi ăn tĩnh mạch đầy đủ dinh dưỡng, hồi phục nhanh.
Tuy nhiên, khối u bạch huyết lại diễn tiến không thuận lợi, dấu hiệu nhiễm trùng.
U xâm lấn các khối cơ vùng ngực, cổ bên trái, bao quanh bó mạch và thần kinh.
Nếu không phẫu thuật, u quá to, bé sẽ vẹo đầu cổ, lệch vai, chèn ép đường thở gây suy hô hấp, hoại tử da, bác sĩ Trọng nói.
Việc bóc tách u khó vì nguy cơ tổn thương mạch máu, thần kinh, để lại nhiều di chứng cho bé như liệt cánh tay, ảnh hưởng chức năng vận động vùng cổ.
Bác sĩ Trọng đánh giá đây là một trong những ca mổ khó, cần có ekip gây mê giỏi và hồi sức túc trực trong phòng phẫu thuật.
Bên cạnh đó, việc tạo hình che phủ, xử lý vạt da cũng cần thẩm mỹ.
Sau này bé lớn lên bớt mặc cảm, tự ti.
Ngày 18 tháng 1 năm 2024, ekip bóc khối u nặng khỏi cơ thể bé, các nguy cơ tổn thương mạch máu và thần kinh được kiểm soát.
Sau mổ, bé ăn ngủ tốt, dễ dàng nghiêng, xoay đầu và tự lật khi tròn 3 tháng tuổi.
Sau một tháng, bé trai quay lại bệnh viện thực hiện cuộc mổ nối ruột.
Ngày 23 tháng 4, bác sĩ mổ nối ruột, đóng hậu môn tạm trên bụng cho bé thành công.
Bé có thể đi vệ sinh như người bình thường.
U bạch huyết thường hình thành từ giai đoạn bào thai hoặc trẻ sơ sinh dưới 5 tuổi.
Nguyên nhân gây bệnh đến nay chưa được xác định rõ.
Có một số nghiên cứu cho rằng u bạch huyết được hình thành trong thai nhi do hệ bạch huyết phát triển không đúng cách.
Hệ bạch huyết là mạng lưới các mạch, mô và cơ quan chứa dịch bạch huyết kèm tế bào bạch cầu.
Trường hợp dịch trong mạch bạch huyết bị tắc nghẽn sẽ tạo thành các u nang chứa dịch bị tồn đọng.
Các nguyên nhân chính của tình trạng này bao gồm sự phát triển bất thường của mạch bạch huyết trong quá trình phôi thai phát triển.
Điều này có thể liên quan đến đột biến gen, đặc biệt là đột biến gen PIK3CA.
Hiện không có phương pháp để ngăn ngừa hoàn toàn tình trạng này vì bệnh liên quan đến các yếu tố di truyền và phát triển trong tử cung.
Tuy nhiên, việc theo dõi sức khỏe thai kỳ chặt chẽ và tiến hành các xét nghiệm di truyền cần thiết nếu có thể giúp phát hiện sớm một số bất thường và quản lý bệnh một cách hiệu quả.
Thai phụ tuân thủ chế độ ăn uống lành mạnh, không hút thuốc, không uống rượu và khám định kỳ là những bước quan trọng để hỗ trợ sự phát triển khỏe mạnh của thai nhi.
Thống kê từ Bộ Y tế cho thấy, nước ta ghi nhận 1 triệu trẻ em ra đời mỗi năm, trong đó 22.000 đến 30.000 bé bị dị tật bẩm sinh.
Tính đến năm 2023, Việt Nam có khoảng 1,2 triệu trẻ khuyết tật trong độ tuổi từ 0 đến 17, chiếm tỷ lệ 3.
U bạch huyết, tắc ruột bẩm sinh là hai trong số hàng trăm dị tật có thể sửa chữa, can thiệp sau sinh.
Khi được can thiệp sớm, nhiều trẻ đã phục hồi tốt, sinh hoạt bình thường.
Có ba loại u bạch huyết với các triệu chứng biểu hiện của bệnh.
Tùy thuộc vào kích thước và độ sâu của các mạch bạch huyết bất thường.
U bạch huyết dạng mao mạch thường thấy ở bề mặt da, thường là do bất thường về cấu trúc mạch bạch huyết.
Tổn thương là những cụm mụn nhỏ có màu từ hồng đến đỏ sẫm, tổn thương lành tính và chỉ cần điều trị khi ảnh hưởng đến thẩm mỹ nhiều.
U bạch huyết dạng hang thường thấy ngay khi mới sinh, đôi khi cũng gặp ở lứa tuổi lớn hơn.
Tổn thương thường nằm sâu dưới da và tạo khối lồi trên bề mặt da, hay gặp ở vùng cổ, lưỡi, môi, kích thước có thể từ vài mm đến vài cm.
U bạch huyết dạng nang cũng có thể được phân loại thành các nhóm nang nhỏ, nang lớn, loại hỗn hợp tùy theo kích thước của u nang.
U bạch huyết dạng nang nhỏ bao gồm nhiều nang và thể tích mỗi nang nhỏ hơn 2 cm.
U bạch huyết dạng nang lớn bao gồm nhiều nang và thể tích mỗi nang lớn hơn 2 cm.
U bạch huyết có thể gây ra chảy máu nhỏ, viêm mô tế bào tái phát và rò rỉ dịch bạch huyết.
Nếu u bạch huyết dạng nang có kích thước lớn ở vùng cổ có thể gây khó nuốt, các rối loạn hô hấp và nhiễm trùng.
Các biến chứng sau khi phẫu thuật cắt bỏ nang bạch huyết có thể gặp là tổn thương các cấu trúc cơ quan vùng cổ, nhiễm trùng và bệnh tái phát.